Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 26 tháng 5 đến 6 h ngày 27 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 41 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngoài ra, sáng nay, tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương có thêm 6 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong 327 ca mắc đã có, số ca điều trị khỏi là 278 ca, số ca còn đang điều trị là 49 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.797 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 55 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.535 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 2.150 người.